Thưa quý vị, ngày hôm qua 27 tháng 1, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng người phát ngôn Bộ Công an đã thông tin về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Theo thông tin từ Trung tướng Tô Ân Sô, Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 là Tết rất đặc biệt sau hơn 2 năm thực hiện giãn cách để phòng chống dịch COVID-19.
Đây là dịp Tết với trạng thái xã hội bình thường mới, người dân được tự do đi lại, vui Tết đón xuân theo nhu cầu của mình.
Căn cứ tình hình thực tế, lực lượng công an nhân dân đã triển khai nhiều biện pháp, kế hoạch công tác để vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa phục vụ nhân dân đón Tết an toàn, hiệu quả, thiết thực.
Kết quả trong 7 ngày nghỉ Tết, lực lượng công an đã điều tra khám phá 173 vụ, bắt 258 đối tượng phạm tội về trật tự xã hội, bắt 129 đối tượng ma túy, 2.231 đối tượng cờ bạc.
Phát hiện bắt giữ 491 vụ, 537 đối tượng vi phạm về pháo, thu giữ gần 1 tấn pháo các loại.
Bắt giữ 16 vụ, 29 đối tượng tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đồng thời, lực lượng công an cũng tăng cường xử lý các vi phạm về trật tự an toàn giao thông, nhất là các lỗi là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn.
Duy trì thực hiện việc kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn xuyên Tết, trung bình mỗi ngày lực lượng cảnh sát giao thông xử lý hơn 1.000 trường hợp vi phạm.
Qua đó, tình hình tai nạn giao thông được kiềm chế, giảm về số vụ, số người chết so với dịp Tết Nguyên đán 2022.
Thực tế cho thấy, người dân rất đồng tình ủng hộ việc lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm hành vi sử dụng rượu bia điều khiển phương tiện tham gia giao thông.